Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công vụ đánh bạc, thu giữ hơn 300 triệu đồng.
Theo đó, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng Trần Nam Trung sinh năm 1993 và Tăng Văn Chuẩn sinh năm 1991.
Đều thường trú tại xã Diễn Cát, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, đang đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề tại nhà.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng: Lại Thế Định, chú tại xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu.
Và Lê Văn Long, Võ Văn Thế, Lê Văn Thắng đều trú tại xã Diễn Cát, huyện Diễn Châu.
Tăng vật thu giữ được gồm 4 điện thoại di động, một máy tính xách tay và hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Vụ việc đang được công an huyện Diễn Châu tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.